hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Lái xe đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc của số nội tạng nêu trên.
Hiện Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Nam Định đang tiếp tục xác minh làm rõ.